Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua khu vực Bắc Bộ kết hợp với vùng hội tụ gió trên cao.
Nên dự báo ngày 23 và 24, mưa rông sẽ gia tăng hơn cả về diện và lượng.
Đông Bắc Bộ xuất hiện mưa vừa mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Nhiệt độ cao nhất hai ngày này sẽ phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Sang ngày 25, mưa rông sẽ tạm thời suy giảm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày 23 và 24 là 30 ba mươi ba độ.
Sang đến ngày 25 tháng 8, mưa giảm và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Cảm giác oi nóng vào khoảng thời gian trưa và đầu giờ chiều.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ở phần phía Bắc kèm theo rông sét và gió giật nguy hiểm.
Thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Ban ngày vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Riêng phần phía Bắc thấp hơn khoảng 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rào và rông vài nơi vào chiều tối.
Nắng nóng nhẹ duy trì với nhiệt độ cao nhất.
Ở trong khoảng 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Ninh Thuận, Bình Thuận phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, từ nay đến ngày 25.
Sẽ chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động.
Với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tại khu vực này tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu về chiều tối.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 28 đến 31 độ.
Cũng do ảnh hưởng của gió Tây Nam với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong khu vực Nam Bộ.
Thời gian tới sẽ duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ không quá cao.
Phổ biến từ 30 đến 33 độ vào thời điểm trưa chiều.